Thưa quý vị, trong thời gian gần đây, tại một số tỉnh thành đang xuất hiện một loại hình giao dịch tiền ảo theo mô hình kinh doanh đa cấp nhằm chiếm đoạt tài sản của người tham gia.
Và nhiều người dân đã sa vào khi nghe lời hứa lợi nhuận cao để rồi mất trắng khi sàn giao dịch đóng cửa, còn người đứng đầu thì biến mất.
Ghi nhận tại thị xã An Khê, tỉnh Gia Lai.
Người phụ nữ này đã từng có hành vi tự tử vì nợ nần.
Mong muốn đổi đời, tin vào lời hứa lãi suất khủng, chị đã vay một số tiền lớn để tham gia vào sàn giao dịch tiền ảo.
Rồi bỗng chốc, sàn giao dịch đóng cửa, số tiền của chị cũng theo đó mà bay mất.
Chắc cũng tầm tháng 3, tháng 4 dương gì đấy là em vô, là tiền em cũng có.
Thì em vay tiền ngân hàng là 60 triệu.
Vợ chồng em thì chỉ có được 20-30 triệu gì đấy, rồi còn như là toàn là em vay mượn ngoài hết.
Với em mượn giờ chị Hoa đó là chị, giờ chị em nợ tiền cám chị, bây giờ em cũng có tiền trả, giờ chuẩn bị chị kiện ra tòa.
Với lời hứa lợi nhuận siêu khủng lên đến 144% một tháng, chỉ sau một thời gian ngắn, mạng lưới này đã lôi kéo được rất nhiều người tham gia thông qua hình thức đa cấp.
Tất cả các giao dịch đều được thực hiện qua ngân hàng, núp bóng dưới nhiều lý do khác nhau, hoặc được đưa cho những người trung gian.
Là từ tháng 4 năm 2016 đến tháng 6 năm 2016, trong khoảng thời gian rất ngắn thì đã có khoảng 300 người tham gia với số tiền ước khoảng 22 tỷ đồng tham gia cái sàn giao dịch FXMT4 do một đối.

Tuy nhiên đến cuối tháng 6 năm 2014 thì đối tượng này đã bỏ trốn và sàn giao dịch cũng đóng cửa.
Thì hiện tại chúng tôi đã tiếp nhận được nhiều đơn báo cáo về vụ việc trên. Thì chúng tôi cũng đã phối hợp với các phòng nghiệp vụ Công an tỉnh Gia Lai đang xác minh điều tra làm rõ.
Theo các chuyên gia kinh tế, những người đầu tư khi đã tham gia giao dịch tiền ảo theo mô hình kinh doanh đa cấp sẽ rất khó rút tiền ra khỏi hệ thống, hoặc mỗi ngày chỉ được rút một lượng tiền rất nhỏ.
Bản chất vẫn là lấy tiền của người sau trả cho người trước.
Khi không còn người đóng tiền vào, hệ thống sẽ sụp đổ và người tham gia sẽ rất khó lấy lại số tiền đã đầu tư. Cũng như là làm cho cái tình cảm.
Ở Gia Lai nó chỉ là một cái hình thức biến tướng của cái kinh doanh tiền ảo thôi.
Và ở đây nó kết hợp với cái kinh doanh đa cấp, đó là người ta nếu mà càng lôi kéo được nhiều người tham gia thì lợi nhuận càng cao.
Và vì thế cho nên là người ta sẵn sàng, khi mà đã dính vào thì người ta sẵn sàng để mà rút được cái vốn ra thì người ta sẵn sàng là người ta đi.
Lừa những cái người thân, những cái người thậm chí là người trong gia đình để mà có được cái lợi nhuận cũng như rút được cái tiền mình đã đầu tư.
Và cái điều này nó làm không những là mất cái trật tự an ninh về tài chính tiền tệ mà nó còn dẫn đến cái mất trật tự an ninh xã hội.
Mới đây, Cục Quản lý Cạnh tranh Bộ Công Thương đã đưa ra khuyến cáo với người dân về việc cảnh giác tránh bị dụ dỗ, lôi kéo tham gia vào các hoạt động đầu tư tiền ảo theo mô hình đa cấp.
Câu chuyện ở Gia Lai rõ ràng là một bài học cho những ai vẫn còn tiếp tục mù quáng, tin tưởng vào những đồng tiền ảo.